Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành chỉ thị số 06 về việc tăng cường các biện pháp phòng chống trước các diễn biến phức tạp mới của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Chỉ thị nêu rõ, dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, nCoV, gây ra đang lây nhiễm rất nhanh, nghiêm trọng và đã ở mức rất cao tại Trung Quốc.
Tổ chức Y tế Thế giới đã tuyên bố tình trạng y tế khẩn cấp toàn cầu.
Việt Nam có nguy cơ rất cao bùng phát dịch lớn do có đường biên giới dài với Trung Quốc, lưu lượng người qua lại, giao thương lớn, khách du lịch, lao động Việt Nam làm việc tại Trung Quốc và lao động Trung Quốc làm việc tại Việt Nam đông.
Các bộ ban ngành địa phương đã chủ động có nhiều biện pháp mạnh, quyết liệt phòng chống dịch bệnh.
Bộ Y tế đã thành lập 25 đội phản ứng nhanh, Bộ Quốc phòng đã thành lập 20 đội và đã thực hiện kết nối trực tuyến 21 bệnh viện với Bộ Y tế để thống nhất chỉ đạo phối hợp trong chuyên môn, kịp thời ứng phó với diễn biến của dịch bệnh.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo 4 bệnh viện tuyến quân đội trung ương trong việc sẵn sàng hỗ trợ, tham gia phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt và đang kiểm soát tốt tình hình.
Tuy nhiên, tại nhiều địa phương, tinh thần và nhận thức phòng chống dịch bệnh này chưa cao, chưa có kế hoạch, phương án, biện pháp cụ thể chủ động ứng phó với dịch bệnh.
Trước diễn biến xấu, phức tạp ngày càng gia tăng của dịch bệnh, Thủ tướng Chính phủ chỉ thị.
Các bộ ngành, ủy ban nhân dân các địa phương, các tổ chức cá nhân phải coi công tác phòng chống dịch bệnh như chống giặc.
Phải có phương án kế hoạch cụ thể để kiểm soát tốt dịch bệnh này theo phương châm 4 tại chỗ, không để lan rộng.
Hai, các địa phương có đường biên giới với Trung Quốc cần lập kênh liên lạc với các cấp địa phương tương ứng của bạn.
Để nắm thông tin cập nhật hàng ngày và có biện pháp chủ động xử lý kịp thời theo diễn biến của dịch bệnh.
Tạm dừng cấp phép bay đối với tất cả các chuyến bay từ vùng có dịch của Trung Quốc đến Việt Nam và ngược lại.
Trừ trường hợp đặc biệt phải được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ.
Hạn chế tập trung đông người, nhất là tại các lễ hội, tạm dừng các lễ hội chưa khai mạc, trường hợp đặc biệt phải có ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Giảm quy mô các lễ hội đã tổ chức, yêu cầu người dân đeo khẩu trang tại nơi công cộng và hạn chế du xuân tham gia lễ hội.
Nghiêm cấm việc đầu cơ, găm hàng, tăng giá các loại khẩu trang, vật tư trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh.
Các bộ ngành địa phương kiểm soát nghiêm ngặt người qua lại tại tất cả các cửa khẩu biên giới, dừng các hoạt động đưa đón khách du lịch, không đưa lao động Việt Nam sang Trung Quốc làm việc.
Tạm thời đóng các đường mòn, lối mở, không khuyến khích giao thương, giao lưu với Trung Quốc trong thời gian dịch bệnh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo thực hiện nghiêm việc các học sinh, sinh viên có biểu hiện nhiễm bệnh không đến trường, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch. 9.
Các bệnh viện được phân công sẵn sàng tiếp nhận điều trị bệnh nhân, tất cả các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội và các bệnh viện khác có điều kiện phải tiếp nhận, sàng lọc và xử lý tại chỗ, đặc biệt là thực hiện cách ly người bệnh không để lây nhiễm.
Các bệnh viện dã chiến luôn sẵn sàng ứng phó khi dịch bùng phát. 10. Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp nghiên cứu các điều kiện và thủ tục pháp lý, đề xuất việc công bố tình trạng khẩn cấp về y tế do dịch bệnh này gây ra tại Việt Nam, hướng dẫn thực hiện các biện pháp chủ động phòng bệnh cho nhân dân, rà soát báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc bảo đảm trang thiết bị vật tư y tế phòng chống dịch.
Các cấp, các ngành, nhất là các bộ Y tế, Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Văn hóa Thể thao và Du lịch cần đề cao trách nhiệm trong việc triển khai các hoạt động phòng chống dịch, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do dịch bệnh gây ra.
Bộ Ngoại giao có trách nhiệm chủ động thông báo với quốc tế về những chỉ đạo và biện pháp quyết liệt, minh bạch của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh, bảo đảm không ảnh hưởng đến việc đảm nhiệm vai trò chủ tịch cũng như các hoạt động của năm ASEAN 2020.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an kiểm soát chặt chẽ người xuất nhập cảnh qua biên giới, thông báo cho Bộ Y tế và các địa phương danh sách hành khách nhập cảnh từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra, giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo điều hành công tác phòng chống dịch bệnh, tổ chức họp, giao ban 2 ngày một lần để kiểm điểm đánh giá tình hình.
Giao Văn phòng Chính phủ chủ trì dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về thành lập tổ công tác về phòng chống dịch bệnh tại Văn phòng Chính phủ. Tổ công tác có trách nhiệm tham mưu, đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo kịp thời công tác phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân các cấp thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch do Chủ tịch Ủy ban nhân dân làm trưởng ban, chỉ đạo thực hiện quyết liệt công tác kiểm soát dịch bệnh theo chỉ đạo của Trung ương, Thủ tướng Chính phủ và của Bộ Y tế trên tinh thần 4 tại chỗ.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo tăng cường thông tin, tuyên truyền về dịch bệnh, các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đề nghị nhân dân chủ động thực hiện các khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn, phối hợp tốt với các cơ quan chức năng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Các tổ chức doanh nghiệp chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh trong phạm vi tổ chức doanh nghiệp, nghiêm cấm việc che giấu hoặc thông tin không đúng về dịch bệnh.